Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 16 tháng 4, lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp cùng cảnh sát đường thủy, công an tỉnh Kiên Giang đã bắt quả tang Huỳnh Phúc, sinh năm 1979, ngụ xã Long Thạnh, huyện Giồng Riềng, Kiên Giang, đang dùng phương tiện thủy có vận tốc cao để vận chuyển hàng cấm.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 13 bao thuốc lá nhập lậu nhãn hiệu Hero, Z và Ram và một chiếc cano.
Tại cơ quan công an, Phúc khai nhận vào tối ngày 15 tháng 4, Phúc điều khiển cano đi từ nhà đến địa bàn tỉnh An Giang, gặp một nữ đầu nậu để lấy số thuốc lá lậu nói trên với giá 70 triệu đồng, trở về huyện Giồng Riềng, Kiên Giang để bán lại cho các tiệm tạp hóa kiếm lời.
Vừa đi đến đoạn kênh thuộc ấp 8 xã Sơn Kiên, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang thì bị công an bắt giữ. Hiện Phúc đang bị cơ quan chức năng tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.